Trên thực tế, một số phụ nữ có thể cần cảm giác yêu để đạt cực khoái, trong khi những người khác có thể không.
Cực khoái là một trải nghiệm tâm lý và sinh học phức tạp. Đạt và trải nghiệm cực khoái không giống nhau ở mọi phụ nữ.
Các nghiên cứu và thống kê đã chỉ ra rằng có nhiều điểm khiến phụ nữ đạt được cực khoái mà ít người biết đến.
Cực khoái hay còn gọi là lên đỉnh. Đây là sự giải phóng tức thời của hưng phấn tình dục đã tích lũy trong suốt quá trình đáp ứng tình dục.
Cảm giác này thường kết hợp với những hoạt động không tự điều khiển được của cơ thể, bao gồm sự co thắt cơ ở nhiều khu vực trên cơ thể, đi kèm với đó là cảm giác hưng phấn khi quan hệ tình dục.
Hầu hết chúng ta nghĩ rằng cực khoái xảy ra ở những khu vực như âm vật hoặc núm vú.
Tuy nhiên, ngoài những bộ phận này, còn những khu vực khác trên cơ thể.
Phụ nữ đạt được cực khoái mà ít được biết đến.
Nhiều người lầm tưởng rằng cực khoái chỉ xảy ra khi có va chạm giữa dương vật và âm đạo, nhưng đó là quan điểm sai lầm.
Nhiều phụ nữ đạt được cực khoái nhờ kích thích bên ngoài âm vật.
Một nghiên cứu cho thấy 25% phụ nữ đạt được cực khoái thường xuyên khi quan hệ, 50% đôi khi sẽ đạt cực khoái, 20% hiếm khi đạt và 5.
cực khoái xảy ra khi có va chạm giữa dương vật và âm đạo
Thường xuất hiện sau các hoạt động quan hệ tình dục, qua đường âm đạo, đường miệng hoặc hậu môn, thủ dâm hoặc quan hệ tình dục không xâm nhập, sử dụng các đồ chơi tình dục hoặc xem nội dung khiêu dâm.
Sẽ không có công thức chung cho việc làm thế nào để đạt được cực khoái ở phụ nữ, bởi mỗi cơ thể được cấu tạo khác nhau.
Ở một số phụ nữ, tâm lý cảm xúc còn có vai trò quan trọng hơn kích thích vào cơ thể để gây cực khoái.
Bởi vậy, các chàng muốn đạt cực khoái cùng nàng thì cần phải quan sát kỹ và để ý tới sở thích của nàng.
Đa số phụ nữ thường đạt cực khoái ở âm vật.
Âm vật là một vùng nhạy cảm chứa hàng triệu đầu dây thần kinh.
Kích thích tại âm vật bằng hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp đều làm tăng lượng máu chảy tới âm vật dẫn tới cực khoái.
Một nghiên cứu chỉ ra rằng nhiều loại kích thích khác nhau, kích thích theo chiều lên xuống, trước sau hoặc theo hình vòng tròn, đều có thể dẫn đến cực khoái tại âm vật.
Nên nhớ rằng cần kích thích tới khi âm vật có đủ lượng chất dịch bôi trơn thì người phụ nữ mới có thể đạt được cực khoái.
Trong giai đoạn hưng phấn, máu sẽ tăng cường lưu thông về bộ phận sinh dục nữ.
Lượng máu tăng dần làm cho âm vật trở nên cứng.
Cơ thể người nữ sẽ sản sinh ra dịch trơn trong đường âm đạo.
Phần trên cùng của âm đạo sẽ giãn nở rộng hơn.
Trong giai đoạn này, huyết áp, nhịp tim và nhịp thở tăng lên.
Ngực của người nữ cũng trở nên căng hồng hơn.
Đến giai đoạn bình ổn, ngực mềm hơn đôi chút.
Từ đây, giai đoạn thú vị sẽ đến dần cùng với sự co thắt nhịp nhàng của cổ tử cung và âm đạo.
Một đợt lên đỉnh ở nữ giới thường kéo dài từ 13 đến 51 giây.
Rất nhiều phụ nữ cũng như nhiều nhà nghiên cứu cho rằng.
Có những khu vực nhạy cảm nằm rất sâu trong âm đạo.
Và khi kích thích đúng cách có thể tạo ra một loại cực khoái, gọi là cực khoái tại vùng sâu của âm đạo.
Nam giới khi thâm nhập vào âm đạo có thể cảm nhận được thanh âm đạo co bóp trong cơn cực khoái này.
Tại thành sau của âm đạo, gần sau cổ tử cung, có chứa rất nhiều dây chằng và các dây thần kinh.
Nếu được kích thích đúng cách và đủ vào phần nhạy cảm này.
Nhiều phụ nữ sẽ cảm thấy cực khoái.
Loại cực khoái này thậm chí còn có thể khiến cả vùng tử cung co thắt trong suốt quá trình đạt được cực khoái.
Cực khoái tại điểm G.
Chúng ta không nhìn thấy điểm G, nhưng có thể cảm nhận được bằng tay.
Điểm G nằm ở phía trước niêm mạc âm đạo.
Khoảng giữa cổ tử cung và phần mở của âm đạo.
Đó là một vùng hơi gồ lên và có cảm giác xốp ở phía trước âm đạo.
Kích thích điểm G cũng dẫn đến kích thích tuyến Skene ở hai bên niệu đạo và khiến nữ giới xuất tinh.
Khi đạt được cực khoái, điểm G sẽ được bơm đầy máu và hơi sưng lên.
Cảm giác này được nhiều người mô tả là một cảm giác căng, sâu và mạnh nhất.
Có hàng trăm đầu dây thần kinh làm cho núm vú siêu nhạy khi chạm vào.
Nhiều phụ nữ cho biết họ đạt cực khoái sau khi kích thích bầu ngực.
Một số phụ nữ trong thời kỳ kinh nguyệt nếu được kích thích vào núm vú sẽ thấy dễ đạt cực khoái hơn.
Sự thay đổi nội tiết tố trong thời kỳ kinh nguyệt có thể làm tăng độ nhạy cảm của vú.
Điều này có thể làm tăng ham muốn tình dục của bạn.
Không phải núm vú, không phải điểm G.
Một số phụ nữ rất thích được kích thích tại vùng hậu.
Môn và đạt cực khoái tại vùng này.
Bởi hậu môn rất gần với âm vật và âm đạo, được kết nối với nhau bởi một lớp mô mỏng, giãn gọi là cơ đáy chậu.
Những vùng này có rất nhiều dây thần kinh và cơ chung.
Bao gồm cả cơ đáy chậu, khiến nhiều phụ nữ đạt cực khoái tại cùng lúc cả âm đạo và hậu môn.
Cực khoái hậu môn phổ biến hơn ở nam giới, nhưng phụ nữ cũng có thể đạt được loại cực khoái này bằng cách.
Chà sát bên ngoài lỗ hậu môn hoặc kích thích bên trong hậu môn bằng ngón tay.
Theo bác sĩ Vũ Ngọc Tú, khi đạt tới cực khoái, một làn sóng cảm giác yên bình và thư giãn sẽ xâm chiếm cơ thể.
Điều đó giải thích tại sao nam giới bình thường có cảm giác buồn ngủ sau chuyện ấy.
Và đó chính là lúc con người thực sự giải phóng bản thân.